Sáng nay, một hội nghị về phát triển ngành tôm Việt Nam được tổ chức tại tỉnh Cà Mau, thủ phủ của tôm sú, địa phương có diện tích nuôi tôm lớn nhất cả nước.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo gần 30 tỉnh có diện tích nuôi tôm và hơn 50 doanh nghiệp nuôi tôm đã tham dự và đối thoại thẳng thắn tại hội nghị.
Năm 2016 vừa qua, mặc dù là năm đặc biệt khó khăn đối với ngành nông nghiệp và nuôi tôm do tình hình hạn mặn diễn ra khốc liệt.
Nhưng ngành tôm cả nước đã đạt được những kết quả rất ngoạn mục.
Khi kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 3,15 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,7% so với cùng kỳ.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo, nhận diện tình hình thủy sản tiếp tục gặp nhiều thách thức khó khăn.
Nhưng theo Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường, lợi thế của ngành tôm nước ta là đã mở rộng được đầu ra khi đã xâm nhập được hơn 160 thị trường trên thế giới.
Vì vậy, thị trường hiện nay và các năm tới chưa có giới hạn về đầu ra cho con tôm.
Gợi mở hướng thảo luận tại hội nghị.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cho rằng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đặt mục tiêu đến năm 2030 mới đạt kim ngạch xuất khẩu tôm 10 tỷ đô la Mỹ là còn thấp.
Bởi chỉ riêng tại Cà Mau, đến năm 2021, tỉnh này đã có thể đạt kim ngạch xuất khẩu 2 tỷ đô la Mỹ.
Còn tại 27 tỉnh có biển và rất nhiều doanh nghiệp lớn thì phải đạt mục tiêu 10 tỷ đô la Mỹ sớm hơn.
Phải trước năm 2025 hoặc đến năm 2025 phải mục tiêu đó đưa ngành tôm trở thành ngành chủ lực trong nông nghiệp Việt Nam.
Thủ tướng cũng cho rằng.
Nuôi tôm chính là nuôi nước, bởi vậy muốn ngành tôm phát triển ổn định.
Cái chính là khoa học công nghệ, đảm bảo quản lý và xử lý tốt nguồn nước.
Cũng tại hội nghị lần này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tập hợp.
Khẩn trương xây dựng chương trình hành động phát triển ngành tôm Việt Nam để sớm trình chính phủ xem xét, phê duyệt.
Thủ tướng cũng chỉ đạo một số bộ ngành liên quan nhiều vấn đề quan trọng nhằm tháo gỡ khó khăn.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất giúp ngành tôm Việt Nam phát triển mạnh trong thời gian tới.
Hôm nay ngày 6 tháng 2, tức mùng 10 tháng Giêng mới là ngày vía thần tài theo quan niệm dân gian.
Nhưng từ sáng hôm qua, tức ngày 5 tháng 2, đã có nhiều người dân đi mua vàng sát ngày vía thần tài để cầu may mắn và tài lộc.
Kim kê là sản phẩm được rất nhiều người dân tìm mua trong ngày vía thần tài năm nay.
Một sản phẩm độc đáo khác cũng được khách hàng ưa chuộng là bộ lộc 12 con giáp.
Có giá trị một chỉ vàng.
Được in nổi 3D hướng tới các vị khách chuộng phong thủy vào 12 con giáp.
Đặc biệt hơn, sự xuất hiện ấn tượng của chữ lộc ở mặt đằng sau mỗi con giáp như một lời chúc năm mới nhiều may mắn, an khang thịnh vượng.
Phát biểu tại lễ đánh công đầu xuân, đồng chí Đinh La Thăng khẳng định những thành công của ngành chứng khoán.
Đã có đóng góp nhất định cho sự phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đồng chí Đinh La Thăng hy vọng tiếng cồng đầu xuân Đinh Dậu cũng như tiếng gà gáy.
Báo hiệu một năm thành công với nhiều hoạt động sôi động của ngành chứng khoán.
Đồng chí Đinh La Thăng cam kết thành phố sẽ hỗ trợ đồng hành và tạo điều kiện thuận lợi cho sở giao dịch và các doanh nghiệp chứng khoán.
Và tin tưởng năm 2017 tuy còn nhiều khó khăn và thách thức nhưng ngành chứng khoán sẽ phát triển mạnh mẽ.
Tạo nên những làn sóng đầu tư mới, từng bước đưa Thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm tài chính của cả nước và khu vực.
Buýt nhanh BRT tại Hà Nội bắt đầu tiến hành thu phí sau một tháng thử nghiệm miễn phí vé cho hành khách.
Theo đó, tuyến buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa có mức giá là 7.000 đồng một lượt.
Theo xí nghiệp xe buýt nhanh BRT Hà Nội, mặc dù là ngày đầu tiên thu phí nhưng các chuyến BRT đều kín chỗ.
Đơn vị đã phải tổ chức các điểm bán vé lượt tại hơn 20 nhà chờ BRT trên dọc tuyến và hai điểm đầu điểm cuối bến xe Yên Nghĩa và Kim Mã.
Ngoài vé lượt, vé tháng còn được bán tại 3 điểm là bến xe Yên Nghĩa, bến xe Kim Mã và nhà chờ Hoàng Đạo Thúy.
Giám đốc Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội cho biết, sau hơn một tháng chạy thử, lượng hành khách vẫn tăng lên từng ngày với khoảng 40 hành khách một lượt.
Lượng khách này mới đạt gần 50% công suất của buýt nhanh BRT là 90 hành khách trên một xe.
Vào rạng sáng nay, chợ trung tâm huyện Kông Chro, tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Dù công tác dập lửa được triển khai ngay sau đó, nhưng thời tiết nắng nóng kéo dài thời gian qua cùng nhiều vật liệu dễ cháy khiến ngọn lửa đã thiêu rụi hàng chục kiosk, sạp hàng, khiến nhiều tiểu thương lâm vào cảnh trắng tay.
Đây là những gì còn sót lại của hàng chục kiosk, sạp hàng tại chợ trung tâm huyện Kông Chro sau vụ cháy vào lúc 0 giờ ngày 6 tháng 2.
Mãi đến 7 giờ sáng cùng ngày, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn. Nhiều loại hàng hóa bị thiêu rụi, nhiều kiosk đổ sập chỉ còn trơ khung. Nhiều.
Gia đình đang lục tìm, vớt vát những gì còn lại. Vụ cháy đã thiêu rụi 11 kiosk và 47 sạp hàng.
Ngay sau vụ cháy, lãnh đạo huyện Công Trô cùng lãnh đạo tỉnh Gia Lai đã trực tiếp xuống chỉ đạo công tác chữa cháy, điều tra nguyên nhân và khắc phục hậu quả.
Huyện Công Trô đã điều động hai trung đội dân quân cơ động với 50 cán bộ chiến sĩ vào cùng với dân dọn dẹp các khu vực cháy, bảo vệ tài sản còn lại.
Đồng thời, huyện cũng tiến hành xem xét hỗ trợ 149 triệu đồng cho 58 hộ dân bị thiệt hại.
Trong vụ cháy bằng nguồn ngân sách dự phòng của huyện, giúp các tiểu thương sớm ổn định buôn bán trở lại.
Chiều nay tại cảng Cửa Việt, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Trị cùng các cơ quan chức năng đã hoàn tất các thủ tục nhập cảng.
Đồng thời tổ chức lễ đón và chúc mừng khách du lịch bằng tàu biển đến với Quảng Trị ngay trong những ngày đầu tiên của năm 2000.
Tàu biển MS Coral Discover của công ty trách nhiệm hữu hạn DT Nation AC mang theo 52 hành khách du lịch.
Trong đó có 49 người quốc tịch Mỹ đã cập cảng Cửa Việt, Quảng Trị vào chiều ngày 6 tháng 2.
Theo lịch trình, các du khách sẽ đến tham quan di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương Bến Hải và địa đạo Vịnh Mốc.
Đây là những di tích lịch sử văn hóa hấp dẫn, thu hút nhiều du khách trong nước và quốc tế khi đến với Quảng Trị.
Sau khi rời Quảng Trị, tàu du lịch Coral Discover sẽ tiếp tục hành trình cập cảng Chân Mây, khám phá những địa danh du lịch ở các tỉnh miền Trung.
việc tàu du lịch cập cảng cửa việt là tín hiệu của quốc tịch
Là tín hiệu vui đối với ngành văn hóa, thể thao và du lịch tỉnh Quảng Trị cũng như các tỉnh Bắc miền Trung trong năm 2000.
Dư luận xã hội những ngày qua vô cùng bức xúc sau khi clip cô giáo bạo hành trẻ tại trường mầm non Sen Vàng trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, Hà Nội được đăng tải.
Các cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc để điều tra vụ việc.
Tuy nhiên, rất nhiều câu hỏi vẫn đang đặt ra cho các cơ quan quản lý đối với nạn bạo hành tại các trường mầm non hiện nay.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến bây giờ, người mẹ của một trong các em nhỏ trong clip vẫn còn rất sốc khi không ngờ con mình lại có ngày rơi vào tình cảnh đáng thương như thế này.
Mình không ngờ, hơi thực sự là tôi nghĩ là nó ở đâu đâu đâu đâu, nó ở cái chỗ nào mà nó không có thông tin rồi, nó ở cái chỗ nào mà nó không.
Không có trình độ văn hóa hoặc là không có điều kiện cơ sở vật chất, nhưng mà không nghĩ là ở cái việc mà thông tin rồi Facebook.
Rồi các thể loại nó cập nhật hàng ngày hàng giờ như thế này mà các cô lại đối xử với con như thế. Mà cũng nhờ là sự xích mích của các cô thì chúng tôi là phụ huynh mình mới biết được là con mình được dạy như thế nào.
Còn nếu như mà vẫn cứ như thế này thì khuất mắt mãi, không bao giờ mình biết được là con mình được đào tạo như thế nào và bị đánh đập như thế nào.
Giờ thì không chỉ có phụ huynh này không dám cho con đi học.
Mà rất nhiều phụ huynh có con học tại trường mầm non Sen Vàng.
Địa bàn quận Hai Bà Trưng cũng không dám cho con đi học ở trường.
Sau khi clip được phát đi trên mạng xã hội, không ít những lời bình luận thể hiện sự phẫn nộ, bất bình với hành vi thiếu đạo đức của hai cô giáo trong clip.
Tiếng khóc và hình ảnh đáng thương của những đứa trẻ đã tố cáo hành vi phản giáo dục.
Vi phạm đạo đức nhà giáo gây bức xúc dư luận xã hội và hoang mang lo lắng cho các bậc cha mẹ.
Đúng là cha ông của các cháu mà gặp những cái cơ sở, thấy những cơ sở như thế này.
Thì ai cũng coi như rất là băn khoăn, rất là suy tính.
Mà sẽ gửi ở đâu, để ở đâu để cho các cháu nó yên tâm, cho con cái mình nó đi làm cho nó chu đáo với công việc.
Sáng mùng 6 tháng 2, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã có công văn chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Kiểm tra thông tin và xử lý nghiêm vụ bạo hành trẻ tại nhóm lớp tư thục Sen Vàng.
Trên địa bàn phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hiện tại, các cơ quan chức năng và cơ quan quản lý đã vào cuộc.
Yêu cầu trường mầm non Sen Vàng tạm dừng hoạt động để điều tra vụ việc.
Trên quan điểm là xử lý nghiêm các cá nhân và các chủ nhóm lớp chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về cái việc hoạt động của nhóm lớp đó và cái việc tạm thời đình chỉ hoạt động của nhóm lớp đó.
Trong thời gian 2 ngày để các cơ quan có thẩm quyền sẽ xác minh điều tra.
Và chúng tôi cũng chỉ đạo kịp thời phòng giáo dục Hai Bà Trưng để xin ý kiến của Ủy ban nhân dân quận.
Về cái việc thành lập đoàn kiểm tra, kiểm tra điều kiện hoạt động và họp với phụ huynh học sinh.
Cùng với chủ nhóm lớp để mà trong thời gian ngắn nhất, trong ngày mai là sẽ có tạo điều kiện.
Cho các phụ huynh học sinh.
Các phụ huynh học sinh nào có điều kiện muốn gửi các cái nhóm lớp tư thục.
Các cái trường tư thục trên địa bàn thì phòng giáo dục phối hợp với phường sẽ tạo điều kiện.
Những phụ huynh nào có.
Nguyện vọng là gửi con vào các trường công lập thì Ủy ban dân quận cũng như là phòng giáo dục và phường cũng sẽ tạo điều kiện.
Vụ việc lại một lần nữa gióng lên hồi chuông về nạn bạo hành trẻ em ở các trường mầm non.
Vẫn tiếp tục diễn ra, gây nhức nhối trong cộng đồng xã hội.
Hàng loạt các vấn đề vẫn đang khiến dư luận đặt ra, đó là luật của ta đã đủ hay chưa?
Tại sao chưa hiệu quả? Đào tạo và tuyển dụng ngành sư phạm đã chú trọng hay chưa?
Những giáo viên đạt tiêu chuẩn về trình độ.
Kỹ năng cũng như phẩm chất đạo đức.
Và nếu mỗi lần xảy ra vụ việc, chúng ta cũng đều xử lý theo kiểu giơ cao đánh khẽ.
Thì đến bao giờ mới có thể ngăn ngừa, tiến tới chấm dứt nạn bạo hành trẻ em ở các trường mầm non?
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Nhật Bản tái bố trí căn cứ Mỹ ở Okinawa.
Chính phủ Hàn Quốc bác bỏ yêu cầu khám xét phủ tổng thống.
Chính phủ Nhật Bản đã bắt đầu hoạt động xây dựng ngoài khơi trong khuôn khổ kế hoạch tái bố trí căn cứ Futenma.
Của lực lượng lính thủy đánh bộ Mỹ tại tỉnh Okinawa của nước này.
Các hoạt động này bắt đầu được tiến hành sau chuyến thăm Nhật Bản của tân Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis hồi tuần trước.
Theo kế hoạch của chính phủ Nhật Bản, căn cứ Futenma sẽ di rời từ khu vực đông dân cư ở thành phố Ginowan.
Tới khu vực duyên hải Henoko ở thành phố Nago, cũng thuộc tỉnh Okinawa.
Các hoạt động xây dựng bắt đầu được tiến hành sau chuyến thăm Nhật Bản tuần trước của tân Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis.
Sau nhiều thập kỷ là nơi đồn trú của các căn cứ Mỹ tại Nhật Bản, chính quyền và người dân tỉnh Okinawa muốn di rời các căn cứ này ra khỏi địa phận tỉnh.
Trong một diễn biến liên quan, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis đã khẳng định sẽ đứng về phía Nhật Bản.
Trong tuyên bố liên quan đến quần đảo tranh chấp Senkaku mà Trung Quốc gọi là Điếu Ngư.
Tuyên bố này ngay lập tức đã vấp phải sự phản ứng mạnh mẽ của Trung Quốc.
Cũng trong ngày hôm nay, cựu lãnh đạo xứ Catalonia Tây Ban Nha Artur Mas phải ra tòa liên quan đến cuộc trưng cầu ý dân.
Mà ông tổ chức vào năm 2014 nhằm đòi độc lập cho khu vực giàu có tồn tại tư tưởng tách ra khỏi Tây Ban Nha.
Có ít nhất khoảng 40.000 người dân xứ Catalonia tập hợp bên ngoài tòa án ở thành phố Barcelona.
Để phản đối phiên tòa đối với ông Atumas.
Ông Atumas cùng hai cộng sự cũ bị buộc tội bất tuân dân sự nghiêm trọng và có hành vi sai trái khi cho tổ chức.
Cuộc trưng cầu ý dân mang tính chất biểu tượng và không có giá trị ràng buộc về độc lập cho xứ Catalonia.
Vào tháng 11 năm 2014, bất chấp lệnh cấm trước đó của Tòa án Hiến pháp Tây Ban Nha.
Nếu bị kết án, ông Atumas và hai cộng sự có khả năng phải đối mặt với lệnh cấm đảm nhiệm các chức vụ chính quyền.
Trong vòng từ 9 đến 10 năm. Trong những năm gần đây, cuộc đấu tranh đòi quyền tự trị rộng rãi hơn và thậm chí là nền độc lập hoàn toàn khỏi Tây Ban Nha.
Cho xứ Catalonia có ngôn ngữ và văn hóa riêng đang trở nên ngày càng gay gắt.
Liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc, theo một trợ lý cấp cao của quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn.
Việc khám xét phủ tổng thống không thuộc thẩm quyền quyết định của quyền tổng thống mà phải do phủ tổng thống định đoạt.
Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn đã bác bỏ đề nghị của nhóm điều tra đặc biệt về việc cho phép khám xét phủ tổng thống. 용량을 확충하고.
Nhằm thu thập bằng chứng về vụ bê bối liên quan đến Tổng thống bị luận tội Park Geun-hye và người bạn thân của bà. 또 그것으로 핵무기를 만드는 기술을 개발, 고도화하고 있고.
Một trợ lý cấp cao của ông Huang cho biết việc khám xét phủ tổng thống phải do phủ tổng thống.
Cụ thể là chánh văn phòng của Tổng thống và cơ quan an ninh của Tổng thống định đoạt.
Hôm 3 tháng 2 vừa qua, một nhóm điều tra viên định vào khám xét phủ tổng thống Hàn Quốc.
Nhưng đã bị văn phòng tổng thống chặn lại với lý do lo ngại về an ninh.
Những người khổng lồ công nghệ Mỹ như Apple, Google và Microsoft vừa cùng nộp đơn kiện sắc lệnh cấm nhập cư của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Các tập đoàn công nghệ hàng đầu của Mỹ cho rằng sắc lệnh hành chính của ông Trump đã gây tổn hại đáng kể cho doanh nghiệp Mỹ.
Cùng với ba người khổng lồ công nghệ Apple, Google và Microsoft, các tập đoàn Facebook.
Twitter và Intel và cả những công ty không liên quan tới công nghệ như Levi Strauss và Chobani.
Đã nộp đơn kiến nghị về quyết định này của ông Trump lên tòa phúc thẩm số 9 của Mỹ ở San Francisco.
Trong số gần 100 công ty tham gia kiến nghị còn có cả eBay, Netflix và Uber.
Đơn kiến nghị cho rằng sắc lệnh nhập cư của Tổng thống Donald Trump xa rời nguyên tắc công bằng và khả năng dự đoán.
Vốn là những yếu tố đã vận hành hệ thống nhập cư của Mỹ trong hơn 50 năm qua.
Sắc lệnh này cũng đã gây tổn hại đáng kể cho doanh nghiệp Mỹ cũng như sự đổi mới và tăng trưởng.
Kiến nghị của các doanh nghiệp Mỹ khẳng định người nhập cư và con cháu của họ đã hình thành nên hơn 200 công ty.
Trong danh sách 500 công ty hàng đầu của Mỹ.
Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ cháy tiệm massage ở miền đông Trung Quốc.
Nhà chức trách hôm nay cho biết hiện quản lý của cơ sở này đã bị bắt giữ để điều tra sau khi xác nhận vụ hỏa hoạn.
Khiến 18 người thiệt mạng và 18 người khác bị thương.
Sáng nay, nhà chức trách Trung Quốc xác nhận 18 người thiệt mạng và 18 người khác bị thương.
Trong một vụ cháy một tiệm massage nằm trong tòa nhà cao 6 tầng ở huyện Thiên Thai, thành phố Thai Châu, tỉnh Chiết Giang, miền đông Trung Quốc.
Nhà chức trách đồng thời bắt giữ quản lý của tiệm massage để thẩm vấn.
Trước đó, thông tin điều tra ban đầu cho biết lửa bốc lên từ tầng dưới tiệm massage khiến nhiều người bị mắc kẹt bên trên.
Chính quyền tỉnh, thành phố đã tổ chức cuộc họp khẩn cấp chỉ đạo cần giải quyết hậu quả nhanh chóng.
Cứu người bằng bất cứ giá nào, đồng thời lập tổ điều tra càng sớm càng tốt để xác định nguyên nhân của vụ việc.
Theo Tân Hoa Xã, lửa bùng phát tại tiệm massage, sau đó lan rộng và nhấn chìm cơ sở này cùng với nhiều người mắc kẹt bên trong.
Hình ảnh được ghi lại cho thấy nhiều người đã cố nhảy ra lối cửa sổ từ tầng 2 của tòa nhà để thoát thân.
Trong khi nhân viên cứu hỏa đang ra sức dập lửa. Đến 19 giờ cùng ngày, đám cháy mới được dập tắt.
Cảnh sát xác nhận 8 người chết tại hiện trường và 10 người khác chết khi được cấp cứu tại bệnh viện và có 18 người khác bị thương.
Nguyên nhân vụ việc hiện đang được điều tra làm rõ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.